Là tỉnh miền núi với địa hình phức tạp, đa số người dân làm nông nghiệp theo các phương thức truyền thống nên hiệu quả chưa cao.
Vì vậy trong những năm qua, tỉnh Lào Cai đã nỗ lực triển khai các biện pháp nhằm tái cơ cấu ngành nông nghiệp của tỉnh.
Trong đó nông nghiệp công nghệ cao được coi là bước đột phá mang lại hiệu quả cao.
Đây là mô hình trang trại được đầu tư theo công nghệ cao của huyện Bắc Hà.
Toàn bộ chuồng trại được xây dựng quy mô khép kín, các máng ăn, nước uống đều được thiết kế tự động và sử dụng đệm lót sinh học để xử lý phân, bảo đảm vệ sinh.
Ngoài ra, thức ăn cho gia súc cũng được sản xuất tại chỗ với dây chuyền hiện đại, tạo nguồn thức ăn sạch cho gia súc.
Các chất thải sau khi được xử lý sẽ được luân chuyển ra khu nhà lưới để trồng rau theo tiêu chuẩn VietGAP, bảo đảm an toàn và mang lại lợi nhuận cao.

Cùng với việc phát triển nông nghiệp công nghệ cao, tỉnh Lào Cai cũng chú trọng nghiên cứu phát triển nhiều loại cây giống.
Con giống mới thích ứng với điều kiện thổ nhưỡng của từng địa phương, phát triển tối đa các loại giống chất lượng, nuôi trồng tập trung, hình thành vùng đặc trưng.